Vừa qua. Và vị khách mời tuần này của chúng ta là nhà báo Đào Ngọc Tước, Phó Tổng biên tập Báo Điện tử Giáo dục Việt Nam.
Dạ vâng, xin chào quý vị khán giả và xin chào chị.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Và trước khi bước vào cuộc trò chuyện thì mời nhà báo cũng như là quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý đã diễn ra trong tuần qua.
Những sai phạm diễn ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Hà Giang là tâm điểm dư luận trong tuần.
Chiều ngày 17 tháng 7, Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Hà Giang tổ chức họp báo công bố kết quả bước đầu về những sai phạm trong quá trình chấm thi tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Kết quả kiểm tra, xác minh cho thấy có can thiệp nâng điểm vào kết quả điểm thi của 114 thí sinh.
Với vụ việc này, các nhà báo bình luận, kết quả kiểm tra thi tốt nghiệp trung học phổ thông, điểm cao bất thường ở Hà Giang.
Một cá nhân không thể hô biến hơn 330 bài thi.
Vụ gian lận thi cử chưa từng có trong lịch sử thi quốc gia, rung động vì sự gian lận.
Trong số 5.500 thí sinh dự thi tại cụm thi số 5 tỉnh Hà Giang, có tới 114 thí sinh.
Với hơn 330 bài thi có sự chênh lệch điểm sau khi chấm thẩm định.
Đáng nói, có thí sinh được phù phép tăng 29,95 điểm so với tổng điểm thi thật.
Có bài thi từ 0,75 điểm thật.
Được sửa lên 9,5 điểm.
Sai phạm trong chấm thi Trung học phổ thông quốc gia tại Hà Giang được đánh giá là vụ gian lận chưa từng có trong lịch sử các kỳ thi ở tầm quốc gia từ trước tới nay tại Việt Nam.
Ngay sau Hà Giang, nghi vấn điểm thi cao bất thường đang được tiếp tục đặt ra với hai tỉnh Lạng Sơn và Sơn La.
Tối ngày 18 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã ký quyết định thành lập hai tổ công tác xác minh dấu hiệu bất thường tại hai tỉnh này.
Đến lượt Lạng Sơn, Sơn La bị nghi vấn gian lận điểm thi, bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Và từ vụ gian lận thi cử ở Hà Giang, thời điểm chín muồi để bỏ kỳ thi tốt nghiệp cũng là vấn đề được báo chí đặt ra.
Cơn bão số 3 đổ bộ vào đất liền, ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh.
Sau đó bão đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây mưa rất to.
Tại Thanh Hóa, nhiều điểm sạt lở gây tắc giao thông và 16 trên 45 hồ chứa nước đã đầy nước.
Tại Hà Tĩnh, 400 hộ dân cô lập. Tại Nghệ An, hơn 15.000 dân được di rời.
Trên địa bàn tỉnh có 121 hồ thủy lợi đã đầy nước.
Ba hồ thủy điện phải xả lũ. Mưa bão số 3 đe dọa nhiều hồ đập.
Sau bão là nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Chỉ còn nửa tháng là đến hạn Bộ Giao thông Vận tải phải trình chính phủ dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định 86/2014 NDCP về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Tuy nhiên, tại cuộc họp nhằm lấy ý kiến góp ý nội dung cho dự thảo.
Vẫn xảy ra nhiều tranh cãi gai gắt về phương thức quản lý đối với loại hình kinh doanh taxi.
Tính tiền thông qua phần mềm, taxi công nghệ hay điện tử.
Đại diện các hiệp hội doanh nghiệp vận tải đồng loạt kiến nghị phải quản taxi công nghệ như taxi truyền thống.
Nhưng nhiều chuyên gia lại cho rằng taxi công nghệ là loại hình kinh doanh mới.
Cần phương thức quản lý mới, chứ không thể gò vào các quy định cũ, vì như thế sẽ triệt tiêu sức sáng tạo.
Thưa nhà báo Đào Ngọc Tước, với vụ gian lận điểm thi Trung học phổ thông ở tỉnh Hà Giang.
Là một vấn đề gây chấn động dư luận lớn nhất của ngành giáo dục.
Kể từ khi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Được thực hiện từ năm 2016 và dư luận đặt ra câu hỏi đó là liệu chỉ có riêng Hà Giang sai phạm?
Hay là còn những tỉnh thành khác mà chưa bị phanh phui?
Cái việc phát hiện ra cái sự bất thường điểm thi ở Hà Giang từ khi có được từ khi mà Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố điểm thi.
Đồng thời công bố phổ điểm các môn thi.
Mọi người đều thấy mặt bằng chung của Hà Giang theo kỳ vọng quốc gia thì sẽ không thể có cái số lượng.
Gọi không thể có thì tôi nói không hẳn đến mức độ như vậy.
Nhưng mà việc có được cái con số các em học sinh mà có cái thành tích học tập ở mức cao như vậy, kết quả cao như vậy.
Với một cái kỳ thi mà đề khó như vậy, quả thực là khó tin và phải kiểm tra lại.
Tôi đánh giá cao là Bộ Giáo dục và Đào tạo sau khi nhận được cái phản ánh này thì đã lập tức vào cuộc kiểm tra và đến bây giờ thì như chị biết.
Đã phát hiện ra không chỉ là một em mà là 114 em, hơn 300 bài thi đã bị sửa điểm.
Ông Vũ Trọng Lương đã được xác định là thủ phạm việc này.
Và cơ quan công an thì đang làm việc đấy để tìm ra cái ngoài ông Lương thì còn ai không, hay là ông Lương đã làm như thế nào và mức độ phạm tội của ông ấy đến đâu.
Nhưng ở đây câu chuyện nó đã đến mức độ nghiêm trọng hơn nữa rồi.
Mấy ngày hôm nay nó có thêm cái dư luận về việc là không chỉ Hà Giang mà một số tỉnh thành như là Lạng Sơn, Sơn La.
Gần đây nữa, gần hơn nữa, càng về cuối tuần thì lại càng có thêm thông tin về Vĩnh Phúc, Hòa Bình.
Ở phía Nam thì cũng có Bạc Liêu, đấy, ví dụ thế.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đang thể hiện một cái cố gắng để khắc phục cái hậu quả bằng cách là sẽ kiểm tra ở tất cả các địa phương mà có nghi vấn.
Thế nhưng mà muốn làm gì thì làm, liên quan đến cái vụ việc này thì cũng cần phải lưu ý cái quyền lợi của các em học sinh khác.
Chúng ta có gần 1 triệu thí sinh thi thì việc kiểm tra theo tôi là cần thiết, nhưng mà chúng ta phải có kế hoạch ngay từ đầu, bởi vì như thế này ạ.
Cái xét tuyển của các em, các con vào đại học cao đẳng năm nay đã bắt đầu từ ngày 19 tháng 7 là đã bắt đầu rồi.
Những em, những con hoặc là những địa phương không có gian lận thì không thể bị ảnh hưởng về cái chuyện này được.
Vẫn phải để cho các em xét tuyển vào đại học cao đẳng bình thường.
Đấy là quyền lợi chính đáng.
Kể cả các địa phương có nghi ngờ thì bây giờ chúng ta cũng vẫn phải làm.
Nhưng nếu như phát hiện sau này phát hiện ra đấy là trường hợp có, nếu có tiêu cực chẳng hạn.
Thì hoàn toàn có thể loại ra, kể cả đã trúng cử tuyển vào các trường đại học chẳng hạn thế.
Đối với câu chuyện ở tỉnh Hà Giang thì có lẽ là chúng ta không chỉ nói về việc sai trái.
Mà vấn đề ở đây chính là câu chuyện về mặt đạo đức.
Sự gian dối trong một cái ngành nghề mà được vinh danh là nghề cao quý.
Thưa chị là như thế này.
Đầu tiên đến đây thì tôi phải nói việc như thế này đã.
Thứ nhất, tôi chắc là các em học sinh sẽ không thể đi nói với ông Lương.
Sửa điểm cho cháu.
Các em cũng không thể tìm cách tiếp cận được với lại cả hội đồng thi.
Hay là những người mà có thể có tác động điểm thi để nhờ giúp đỡ cho mình.
Hoặc thậm chí hay nói luôn là các con còn non trẻ lắm.
Không dám làm cái việc ấy đâu.
Câu chuyện đấy là chuyện của người lớn.
Cha mẹ phải dạy con mình lòng trung thực.
Sao lại làm cho cái việc mà nó thiếu trung thực như vậy để giúp cho con mình?
Một cách nó rất không trong sáng như thế.
Ông Lương thì ông đã có lỗi rồi.
bây giờ tôi gọi là có lỗi thôi
Còn có tội hay không thì chưa biết.
Phải để các cơ quan hữu quan người ta làm.
Nhưng rõ ràng cái việc ông làm đã làm ảnh hưởng chung đến ngành giáo dục.
Đến một cái hình ảnh của những con người rất là được xã hội tôn trọng.
Mà bây giờ ông làm như thế.
Tất nhiên phải nói là trên này này.
Quy trình nào cũng do con người tạo ra.
Thì hoàn toàn có thể sẽ có kẽ hở.
Con người ta có đạo đức thì người ta không lợi dụng kẽ hở ấy.
Để mục đích vụ lợi cho mình.
Hay là cho người thân của mình.
Nhiều tờ báo thì cũng đặt vấn đề là phải chăng đã đến thời điểm mà chúng ta nên cân nhắc bỏ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Không biết là quan điểm của nhà báo về cách đặt vấn đề này như thế nào?
Cái câu chuyện thi cử của chúng ta đã được bàn vài chục năm nay.
Không phải là bây giờ mới bàn đến.
Và nó luôn là một cái nỗi lo.
Là một cái điểm mà nó dễ gây bức xúc.
Trong dư luận xã hội. Ngay.
Xưa thi ba Trung cũng thế.
Bản thân Bộ Giáo dục và Đào tạo hiện nay cũng đã có ý kiến là sẽ duy trì cái chương trình, cái cách thi quốc gia này.
Cho đến khoảng năm 2020 21 khi mà áp dụng cái chương trình giáo dục mới.
Khi áp dụng cái chương trình giáo dục phổ thông mới thì chắc chắn thi cũng sẽ phải khác.
Vậy thì sao?
Mặc nhiên là sẽ phải có thay đổi.
Cho đến khi phù hợp thì thôi.
Tìm ra được phương thức thi tốt nhất thì thôi.
Tuy nhiên, để thay đổi hẳn ngay lập tức cái chương trình thi quốc gia này thì theo tôi cần phải có một đánh giá.
Nó toàn diện.
Cái được, cái mất.
Năm nay có gian lận.
Phát hiện ra rồi.
Nếu như chúng ta khắc phục nó.
Sang năm chúng ta vẫn có thể áp dụng được.
Chúng ta khắc phục sai phạm, cái sai.
Chứ không có nghĩa là chỉ vì một cái lỗi mà có thể bỏ đi cả những cái mặt được khác của cả một cái kỳ thi mà ít nhất là trong mấy năm nay cũng đều được mọi người đánh giá là nó đáp ứng được phần nào cái kỳ vọng của nhân dân, của xã hội.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Vâng, cơn bão.
Số 3 vừa qua thì đã xảy ra và gióng lên hồi chuông về những nguy cơ có thể xảy đến.
Dẫu đây là thiên tai, thế nhưng mà câu hỏi vẫn phải đặt ra đó là chúng ta làm thế nào để có thể hạn chế được thiệt hại cũng như là lường trước được những hậu quả do thiên tai gây ra.
Bây giờ bắt đầu vào cái mùa thiên tai ở nước ta rồi.
Khắp Nam Bắc sẽ phải chuẩn bị tinh thần đối diện với thiên tai địch họa rất là lớn mà càng ngày càng nghiêm trọng hơn.
Có nhiều người đã nói cái lý do là vì chúng ta không bảo vệ môi trường này, chúng ta đã phá rừng này.
Thôi hậu quả đấy đã thấy rồi. Việc.
Những việc khắc phục thì nó đơn giản thôi.
Đã phá rừng thì phải trồng lại rừng.
Nhưng trước mắt nhất, việc đầu tiên cần đó là cái việc dự báo. Cái dự báo.
Cái dự báo về thiên tai, cái dự báo về thời tiết và cái sự chuẩn bị sẵn sàng của mọi cấp mọi ngành, của nhân dân.
Theo tôi là cái cách tốt bây giờ để chúng ta hạn chế cái thiệt hại.
Trước khi đến với câu hỏi cuối cùng thì tôi muốn hỏi nhà báo là không biết là.
Nhà báo có hay sử dụng phương tiện Grab không ạ?
Hàng ngày hiện nay tôi đang sử dụng phương tiện công cộng đó để đi làm.
Vâng, và chỉ còn chưa đầy nửa tháng nữa thôi thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ phải trình Chính phủ dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định 86/2014 NDCP về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Và điều này thì rõ ràng là tác động lớn đến hoạt động kinh doanh vận tải sử dụng công nghệ.
Vậy thì theo nhà báo là cần phải có quan điểm như thế nào trong việc xây dựng phương thức quản lý đối với loại hình kinh doanh vận tải này?
Cái xây dựng pháp luật nó có câu chuyện nó như thế này.
Thực tế nó diễn ra và sau đó thì chúng ta sẽ xây dựng ra các cái khung hành lang pháp lý để quản lý rồi để định hướng nó.
Chứ thường thì chúng ta sẽ không thể dự báo trước được.
Cái vận tải bằng công nghệ tham gia vào cái thị trường vận tải công cộng, Uber với Grab là một cái mà rõ ràng chúng ta thấy được rõ nhất cái điều đó.
Việc ban hành nghị định theo tôi là cái bước đương nhiên không thể không làm.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải thận trọng và có sự phân định rạch ròi ra.
Rõ ràng đến bây giờ thì chúng ta thấy taxi công nghệ đi, tôi cứ gọi như vậy.
Bởi vì nó không chỉ có Grab đâu, nó có nhiều hãng khác nữa.
Hay là cái vận tải hành khách bằng phương tiện ô tô nhưng mà sử dụng công nghệ.
Tồn tại song song với lại cả cái hệ thống vận tải truyền thống đã có từ trước nay.
Nhưng rõ ràng họ.
Cùng là vận tải hành khách lấy tiền.
Chỉ là khác nhau về mặt phương thức áp dụng nó hay cái tên gọi nó.
Chúng ta phải phân biệt được hay là phải rạch ròi cái khái niệm của các cái loại hình ấy.
Để đưa ra các biện pháp quản lý khác nhau mà hiệu quả.
Chứ không thể áp dụng chung cái đối với của truyền thống, của phương tiện truyền thống với lại cả phương tiện áp dụng công nghệ này.
Và không nên viết một cái chung, quản lý chung cho cái loại này.
Mà phải tách bạch nó ra.
Rồi mọi người dự báo là dần dần thì cái loại hình vận tải truyền thống cũ nó có thể nó sẽ mai một và nó không còn nữa.
Thì trong khi nó chưa còn, bây giờ nó vẫn còn cứ 50-50 thế này thì chúng ta phải đáp ứng được với cả cái nhu cầu thực tế của đời sống thôi chị ạ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Đào Ngọc Tước về những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Vâng, xin cảm ơn chị, xin chào chị và chào quý vị khán giả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị toàn quốc về tiếp tục đẩy mạnh việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ cơ sở.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thẳng thắn chỉ ra, lâu nay nhiều nơi cứ nói là thực hiện dân chủ.
Nhưng thực chất là người đứng đầu cơ quan.
Đơn vị đó vẫn mượn danh hoặc nhân danh tập thể để hợp thức hóa những quyết định, ý chí chủ quan của cá nhân mình.
Phát biểu tại hội nghị chuyên đề về công tác xây dựng pháp luật năm hai nghìn.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga chỉ rõ tình trạng xin rút, lùi ra khỏi chương trình không phải là vấn đề mới.
Nếu không cương quyết khắc phục, 10 năm sau, những tồn đọng trong công tác xây dựng pháp luật sẽ vẫn y như hiện nay.
Thậm chí hiện nay còn phát sinh tình trạng chính phủ nửa đường đổi ý.